Lái ô tô đuổi theo và tông tử vong hai người, làm bị thương một người.
Trần Xuân Hải, 29 tuổi, chú xã Ân Thạnh, huyện Hoài Ân.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Thực hiện lệnh bắt khẩn cấp về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, Võ Phan Hoài Bảo.
Chú huyện Hoài Ân nợ vợ của Trần Xuân Hải là Nguyễn Thị Trang.
Số tiền 900.000 đồng nhưng đòi nhiều lần không trả.
Trang đã đăng Facebook về việc Bảo nợ tiền không trả.
Bảo bực tức nên rủ thêm hai người mang theo dao tự chế.
Tới nhà Trang nói chuyện. Sau khi cự cãi, Trang gọi Hải.
Về giải quyết mâu thuẫn, về cách nhà 80 mét, thấy nhóm của Bảo.
Hải đã điều khiển xe ô tô 4 chỗ đuổi theo và tông vào.
Xe máy của nhóm người này. Hậu quả, Bảo và một người.
Tên Nguyễn Quốc Việt tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương.
Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đã bắt được hai nghi phạm.
Trong vụ án giết người xảy ra vào tối ngày 2 tháng 8.
Tại thành phố Tử Sơn, lực lượng chức năng đã di lý.
Hai đối tượng này từ Lai Châu về Bắc Ninh.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, khoảng 20 giờ ngày 2 tháng 8.
Tại cửa hàng thu mua phế liệu thuộc phường Tân Hồng.
Thành phố Tử Sơn đã xảy ra một vụ giết người cướp tài sản.
Với thủ đoạn rất manh động và liều lĩnh. Nạn nhân là bà Phan Thị Bốn.
Sinh năm 1957, bị tử vong với nhiều vết đâm trên cơ thể.
Ngay sau khi nhận tin báo, ban giám đốc công an tỉnh.
Đã trực tiếp có mặt tại hiện trường, chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Chủ trì phối hợp công an huyện Tiên Du, công an thành phố Từ Sơn.
Và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh nhanh chóng khám nghiệm.
Hiện trường, khám nghiệm tử thi và tiến hành đồng bộ.
Các biện pháp công tác với quyết tâm truy tìm kẻ thủ ác. Ừ.
Sau 10 giờ tích cực điều tra, thu thập chứng cứ.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã phối hợp với Công an tỉnh Lai Châu.
Bắt giữ hai kẻ thủ ác khi đang lẩn trốn tại phường Đông Phong.
Thành phố Lai Châu. Đó là Lê Hữu Hiệu.
Sinh năm 2006 ở huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Và Vàng Văn Nghị sinh năm 2006 ở huyện Nậm Nhùn.
Tỉnh Lai Châu. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng.
Đã khai nhận toàn bộ quá trình gây án. Khoảng 7 giờ, 7 rưỡi gì đấy, một cháu đi nhặt một cái bao, giả vờ cầm vào bán sắt cho bà, rồi Hiệu vào gọi bà mở cửa đi vào theo bà, Hiệu nó giết cổ bà rồi cháu đâm một cháu đi vào cướp ví trên giường, với lại Hiệu nó lấy túi của bà, túi tiền của bà nữa. Rồi bọn cháu chạy ra ngoài lên đường cao tốc.
Số tài sản cướp được, hai đối tượng chi tiêu cá nhân.
Và trốn đến tỉnh Lai Châu ngay trong đêm. Chúng bàn nhau.
Tiếp tục đi các tỉnh phía Nam thì bị lực lượng công an phát hiện.
Bắt giữ ngay sau đó. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã thu giữ hai dao bầu và nhiều tang vật liên quan.
Giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Hữu Hiệu.
Và Vàng Văn Nghị về tội giết người, cướp tài sản.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng Huỳnh Phát Tài, Nguyễn Thanh Hưng, Nguyễn Thị Hồng Linh.
Và Nguyễn Văn Điền đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố, bắt tạm giam.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang Tài, Hưng.
Linh và Điền đang tụ tập sử dụng ma túy ở phòng 302.
Quán karaoke RL thuộc thị trấn Hiệp Phước.
Tổ công tác thu giữ một đĩa xứ đựng chất bột màu trắng.
Và một gói ma túy dạng khay cùng một số đồ vật liên quan.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nhữ Thành Tân về tội tổ chức môi giới.
Cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Tại cơ quan điều tra, Nhữ Thành Tân khai nhận.
Từ tháng 12 năm 2021 đã tổ chức cho 4 công dân.
Ở trong và ngoài tỉnh xuất cảnh trái phép qua khu vực biên giới.
Tỉnh Long An sang Campuchia lao động trái phép.
Thủ đoạn của Tân là sử dụng tài khoản Facebook.
Đăng tải các bài viết liên quan đến việc nhẹ lương cao.
Chỉ làm trên máy tính, mỗi tháng được khoảng 700 cho đến 1.500 đô.
Được chủ bao ăn ở và lo chi phí đi Campuchia.
Sau khi đồng ý theo Tân sang Campuchia, nạn nhân bị tuyển vào làm việc.
Tại các cơ sở tổ chức hoạt động lừa đảo như đánh bạc trực tuyến.
Kinh doanh tiền ảo trên không gian mạng.
Bị cưỡng ép lao động từ 12 đến 16 tiếng mỗi ngày.
Không cho ra khỏi cơ sở, bị bán sang các chủ sử dụng lao động khác.
hoặc bắt gọi điện về cho gia đình người thân tại Việt Nam.
Để nộp tiền chuộc mới cho về nước.
Lợi dụng lòng tin, giả danh nhân viên ngân hàng vay tiền.
Và nói dối để đáo hạn ngân hàng, Nguyễn Thị Ngọc Nga.
chú huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn đã bị nạn nhân tố giác tới cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nga.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 2 cho đến tháng 8 năm 2021.
Nga đã phát sinh giao dịch chuyển tiền với chị Nguyễn Thị Huệ.
Chú thành phố Lạng Sơn nhiều lần bằng hình thức chuyển khoản.
với tổng số tiền là 13 tỷ 600 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nga khai đã vay tiền của nhiều người.
Để sử dụng vào mục đích cá nhân nhưng không có khả năng thanh toán.
Do vậy, Nga đã giả danh là nhân viên ngân hàng.
Vay tiền chị Huệ với lý do để đáo hạn ngân hàng.
Sau khi nhận được tiền chị Huệ chuyển khoản.
Nga dùng trả nợ các khoản vay trước đó và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Kiểm tra đột xuất một nhà trọ tại phường An Bình.
Thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Lực lượng chức năng phát hiện 6 triệu 500 nghìn đồng tiền giả.
Từ đây, cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ ba đối tượng.
Tàng trữ lưu hành tiền giả, thu giữ tổng cộng là hơn 60 triệu đồng tiền giả.
mệnh giá 500.000 đồng.
Tại nhà trọ của Đặng Thị Kiều Trang, lực lượng chức năng phát hiện 4 gói ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng nghi ma túy và 13 tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng.
Trang khai mua của Lê Thị Kim Phụng ở phòng trọ đối diện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phụng, tổ công tác phát hiện Phụng đang cất giấu 21 triệu 500 nghìn đồng tiền giả.
Phụng khai từ đầu tháng 7 năm 2022 đến nay đã mua 92 triệu đồng tiền giả.
Từ một người tên là Quốc qua mạng xã hội với giá là 3 triệu đồng tiền thật lấy 10 triệu đồng tiền giả.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Đình Quốc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan công an thu giữ 37 triệu 500 nghìn đồng tiền giả.
Sáng nay, vùng áp thấp trên khu vực Bắc Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Trưa nay, áp thấp nhiệt đới đã đi vào khu vực phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông và ngày hôm nay.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Trong 24 giờ tới, phía Bắc vĩ tuyến 20,5 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 113,5 đến 117,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động.
Của gió giật mạnh và sóng lớn, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa kết thúc điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp truy tố 4 đối tượng là Trần Văn Sang, Lê Viết Tài cùng chú tại xã Hòa Thuận, Phạm Công Thắng.
Và Phạm Trung Kiên trú tại thành phố Buôn Ma Thuột về các hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có xảy ra mâu thuẫn với Huỳnh Nhân trú tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cho nên trưa ngày 2 tháng 3, Sang đã mang theo một khẩu súng rủ theo Tài và Kiên điều khiển xe ô tô đến xã Hòa Thuận để tìm Nhân nói chuyện.
Tại đây Sang đã dùng súng dí vào đầu đe dọa bắn chết Nhân, sau đó cả ba ra xe ô tô đi về.
Đến tối cùng ngày, Sang mang khẩu súng đến nhà Thắng nhờ cất hộ.
Vào ngày 3 tháng 3, vào cuộc điều tra làm rõ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nhà của Thắng.
Và thu giữ 3 khẩu súng ngắn cùng với 9 viên đạn.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột còn làm rõ Sang, Kiên và Tài còn cầm đầu một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với số tiền giao dịch mỗi ngày lên đến hàng chục triệu đồng.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Ly Bì, 26 tuổi, trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 8, trên địa bàn phường An Hải Đông, quận Sơn Trà, các trinh sát đã bắt quả tang Nguyễn Ly Bì.
Khi đang tàng trữ 5 gram kentamin và 10 viên thuốc lắc.
Tiếp tục khám xét chỗ ở của Bì tại căn phòng trên đường Nguyễn Thiện Kế.
Trinh sát phát hiện thêm 46 viên thuốc lắc, 25 gram kentamin và một cân tiểu ly.
Tổng tăng vật thu giữ trong vụ án là 30 gram kentamin và 56 viên thuốc lắc.
Đấu tranh mở rộng, công an thành phố bắt giữ thêm đối tượng Trịnh Hữu Lộc, 22 tuổi, trú tại quận Hải Châu.
Qua test nhanh, đối tượng dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Lộc là đối tượng lấy ma túy của Bì mang về bán lại cho con nghiện để kiếm lời.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng để tiếp tục củng cố hồ sơ điều tra làm rõ.
Xe ô tô tải đang chở hàng lưu thông trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương bỗng bốc cháy dữ dội.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan chức năng vẫn đang xử lý hiện trường vụ việc một ô tô tải bốc cháy trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, xe ô tô tải chở hàng mang biển kiểm soát 62C 63302 do tài xế ở Bến Tre điều khiển.
Lưu thông trên cao tốc tp hcm Trung Lương hướng từ tp hcm về Tiền Giang.
Khi vừa đến khu vực xã Tân Hội Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang thì phía sau thùng xe bất ngờ bốc cháy.
Ngọn lửa nhanh chóng lan rộng lên phía trên và đầu máy.
Tài xế và hai phụ xe nhanh chóng cho xe vào làn rừng khẩn cấp, xuống xe rồi dùng bình chữa cháy để dập lửa nhưng bất thành.
Vụ cháy đã khiến giao thông qua khu vực ùn ứ hơn 5 km.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tiền Giang đã có mặt tại hiện trường hỗ trợ dập tắt đám cháy.
Cơ quan chức năng hiện đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.